Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của nhân dân Việt Nam.
Ngày 2 tháng 9 năm nay, cả nước kỷ niệm 75 năm Quốc khánh, một sự kiện trọng đại của đất nước, cũng là kỷ niệm 51 năm ngày Bác Hồ đi xa mãi mãi.
Tròn 75 năm trước, tại quảng trường Ba Đình lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, một văn kiện lịch sử trọng đại.
Cho đến nay vẫn còn nguyên giá trị, thể hiện tư tưởng, trí tuệ, tâm hồn, bản lĩnh và nhân cách Hồ Chí Minh.
Độc lập là một cái văn kiện lịch sử bất hủ, còn sống mãi. Trách nhiệm của chúng ta là phải thực hiện cho bằng được cái di chúc đã đành rồi, cái tuyên ngôn độc lập, cái văn kiện đầu tiên có lẽ toàn thế giới biết đến, rất quan trọng. Bằng bất cứ một cái giá nào giữ cho được độc lập tự do của đất nước. Năm nay nó có cái ý nghĩa kỷ niệm 75 năm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, năm nay kỷ niệm Quốc khánh đúng vào dịp các cấp ủy Đảng trong cả nước đang tiến hành đại hội, chuẩn bị tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Một sự kiện hết sức trọng đại của Đảng, của đất nước. Bác nói rằng là Đại hội Đảng là một sự kiện lớn, rất là trọng đại của Đảng và của dân tộc. Làm cho Đảng và dân đã đoàn kết càng đoàn kết hơn nữa. Và tư tưởng hành động đã nhất trí, đã thực hiện tốt, càng nhất trí càng thực hiện tốt hơn nữa. Cụ nói rất.
Nói chuyện thân mật với cán bộ, nhân viên khu di tích, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước một lần nữa hoan nghênh, cảm ơn anh chị em đã luôn nỗ lực cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đảm nhận công tác này là vinh dự lớn, đồng thời cũng là trách nhiệm, phải làm sao giới thiệu cho hết, miêu tả, truyền cảm được cho tất cả.
Tư tưởng, tình cảm, trí tuệ, nhân cách của Bác Hồ.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tham quan trưng bày chuyên đề Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Với gần 100 bức ảnh tư liệu quý, trưng bày giúp người xem hiểu rõ hơn về công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9, sáng nay ngày mùng 1 tháng 9, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Với lòng biết ơn vô hạn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã bày tỏ lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc. Toàn Đảng, toàn quân.
vòng hoa của đoàn mang dòng chữ đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ
Bắc Sơn, Hà Nội. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ". Thưa quý vị, trước những diễn biến thiên tai ngày càng cực đoan, khó lường.
Đã và đang xảy ra trên thế giới, trong khu vực và ở nước ta.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì họp với Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Nhằm đưa ra các giải pháp cho tình hình thiên tai những tháng cuối năm.
Và giải pháp cấp bách cần triển khai thực hiện.
Từ đầu năm 2020 đến nay đã xảy ra 16 loại hình thiên tai.
Đặc biệt là mưa lớn, rông lốc, sét, mưa đá, động đất có xu hướng gia tăng.
Làm 78 người chết, thiệt hại khoảng 5.000 tỷ đồng.
Dự báo từ nay đến cuối năm 2020, khả năng sẽ xuất hiện từ 7 đến 9 cơn bão.
Trong đó có 4 đến 5 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng yêu cầu các cơ quan chức năng cần đề cao cảnh giác.
Thường xuyên theo dõi tình hình và nâng cao khả năng dự báo.
Phải dự báo chính xác tình hình để có thể chủ động mọi tình huống.
Thủ tướng cũng lưu ý công tác vận hành hồ chứa, liên hồ chứa bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập.
Các địa phương phải ra soát phương án sơ tán dân cư khi bão lũ.
Để bảo đảm an toàn phòng chống thiên tai cũng như phòng chống dịch bệnh.
Chiều nay, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Tây Ninh tổ chức hội nghị công bố quyết định.
Của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã trao quyết định của Bộ Chính trị.
Chuẩn y ông Nguyễn Thành Tâm, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Tây Ninh nhiệm kỳ 2000.
Phát biểu giao nhiệm vụ, đồng chí Phạm Minh Chính tin tưởng trên cương vị mới.
Đồng chí Nguyễn Thành Tâm sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đồng chí đề nghị tỉnh Tây Ninh cần thực hiện tốt công tác phòng chống, khắc phục hậu quả dịch covid mười chín.
Đồng thời tập trung lãnh đạo chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm như tăng cường củng cố, giữ gìn sự đoàn kết.
Thống nhất hơn nữa trong đảng bộ, tạo sức lan tỏa trong xã hội, trong nhân dân.
Chuẩn bị thật tốt các điều kiện, bảo đảm tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tây Ninh.
Nhiệm kỳ 2020-2025, nhất là việc lựa chọn nhân sự ban chấp hành, ban thường vụ nhiệm kỳ tới.
Chiều nay nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sáu năm Bộ Chính trị ban hành nghị quyết 36 về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài.
Báo Nhân dân phối hợp với Nhà xuất bản Lao động Xã hội xuất bản cuốn sách.
Vì sự thật lịch sử, vì tình yêu Tổ quốc, tập hợp chọn lọc một số tác phẩm tiêu biểu.
Của các tác giả là người Việt Nam ở nước ngoài đăng tải chuyên mục bình luận phê phán.
Của báo Nhân dân xuất bản trong những năm gần đây.
Đến dự có các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thế Kỷ, Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Đức Lợi, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam.
Cuốn sách gồm 41 bài viết được thực hiện dưới hai hình thức.
Tác giả gửi bài tới báo Nhân dân hoặc phóng viên báo Nhân dân.
Lược ghi ý kiến trình bày qua video clip.
Các tác phẩm này được thực hiện trên tinh thần hòa hợp dân tộc, tôn trọng lẫn nhau.
Cùng hướng đến mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Từ mẫu số chung là lòng yêu nước, các tác giả gửi gắm niềm tin vào vai trò tổ chức.
Lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thông qua các tác phẩm báo chí thẳng thắn vạch trần bản chất.
Và đấu tranh với các tổ chức chống cộng trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Vạch trần các luận điệu, thủ đoạn kích động hận thù.
Phá hoại tình đoàn kết giữa người Việt Nam ở trong nước và ngoài nước.
Lên án thủ đoạn tiếp tay các hoạt động chống phá đất nước.
Phê phán một số chính phủ và tổ chức quốc tế nhân danh dân chủ, nhân quyền.
Để can thiệp vào công việc nội bộ, xuyên tạc và vu khống Việt Nam.
Đồng thời khẳng định vai trò của báo Nhân dân là cơ quan trung ương của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Thưa quý vị, Quốc kỳ, Quốc ca và Quốc huy Việt Nam là bộ ba biểu tượng chính thức.
Thể hiện đầy đủ xúc tích về đất nước và con người Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Quốc khánh, mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những biểu tượng thiêng liêng này.
Vào dịp mùng 2 tháng 9, khi mà nhà trường tổ chức lễ Quốc khánh cho các học viên người Việt.
Chúng tôi thấy thực sự là tự hào khi mà mình được đứng hát bài Quốc ca Việt Nam.
Dưới bóng cờ Việt Nam, xung quanh là các bạn học viên từ các nước khác.
Bất kỳ đi đến nơi đâu.
Chỉ nhìn thấy hình ảnh Việt Nam, nhìn thấy hình ảnh lá cờ của Việt Nam.
Đều có một cái cảm giác nó rất là tự hào.
Lúc đó mình cảm thấy nó rất vinh dự.
Mình cảm thấy như mình đúng là một người đại diện cho một dân tộc anh hùng.
Với một cái bản quốc ca rất là hùng tráng.
Đó là những lời chia sẻ đầy tự hào của những người con khi xa quê được nghe.
Được nhìn thấy những biểu tượng thiêng liêng của Việt Nam trên đất bạn.
Quốc kỳ, quốc ca, quốc huy Việt Nam là những biểu tượng mang đậm dấu ấn lịch sử, chính trị, văn hóa của đất nước.
Quá trình ra đời của các biểu tượng này là những câu chuyện đặc biệt.
Xuất phát từ thực tế hoàn cảnh lịch sử.
Mà ngày hôm nay chúng ta có thể tìm hiểu qua những hiện vật, tài liệu.
Được trưng bày trong triển lãm Quốc kỳ, Quốc ca, Quốc huy.
Biểu tượng tự hào dân tộc Việt Nam tại 34 Phan Kế Bính, Hà Nội.
Triển lãm không chỉ cung cấp thông tin hữu ích.
Mà từ đó nhân lên niềm tự hào, tự tôn dân tộc.
Hun đúc tinh thần yêu nước trong mỗi người.
Xin được chuyển sang nội dung khác.
Thưa quý vị, được tin nguyên Tổng thống Ấn Độ Pranab Mukherjee từ trần.
Hôm nay ngày 1 tháng 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi điện chia buồn tới Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind.
Và qua Tổng thống tới gia quyến ngài Pranab Mukherjee.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã gửi điện chia buồn tới Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ Jaishankar.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9 năm nay nghỉ một ngày lại rơi vào giữa tuần.
Nên dự kiến lượng khách về quê hay đi du lịch không tăng như mọi năm.
Tuy nhiên, các nhà xe, bến tàu tại các thành phố lớn vẫn có phương án tăng chuyến.
Đồng thời vẫn bảo đảm an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại.
Nếu như vào mọi năm.
Đây là thời điểm lượng hành khách tăng đột biến tại các bến xe liên tỉnh.
Thì năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19, lượng hành khách di chuyển.
Tại các bến xe không đồng. Như tại bến xe Mỹ Đình, lượng khách đến bến này.
Đã giảm tới khoảng 50% so với năm trước, các nhà xe cũng không tăng thêm chuyến.
Dù không đông khách, nhưng các bến xe vẫn có phương án tăng chuyến và bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Lượng khách đi lại trên bến không đông, chỉ bằng những ngày thường.
Tuy nhiên, bến xe yêu cầu hành khách đến bến bắt buộc phải đeo khẩu trang, rồi rửa tay nước khử khuẩn, đo thân nhiệt.
Yêu cầu các đơn vị vận tải cũng tăng cường công tác khử khuẩn trên phương tiện.
Cùng với việc bảo đảm việc đi lại cho hành khách tại các bến xe, lực lượng công an, cảnh sát giao thông.
Đã có mặt tại các cửa ngõ thành phố cũng như các tuyến đường quanh các bến xe để phân luồng và giảm ủn tắc giao thông.
Đơn vị đã bố trí 3 tổ tuần tra kiểm soát xung quanh đường Giải Phóng, đường vành đai 3 trên cao.
Và các đường ngang để điều tiết giao thông.
Và nếu có hiện tượng ùn ứ và tai nạn giao thông thì có mặt ngay lực lượng.
Các lực lượng chức năng cũng tuần tra kiểm soát, xử lý kiên quyết tình trạng xe dù bến cóc, xe dừng đỗ đón trả khách sai quy định trong dịp lễ năm nay.
Chiều nay, Công an phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng cho biết.
Trên địa bàn phường vừa xảy ra một vụ tai nạn lao động tại đài vệ tinh mặt đất Inmarsat khiến cho một người tử vong và một người bị thương.
Vào chiều ngày 31, anh Đặng Quang Mạnh, sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi hai, trú tại xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, Hải Dương và anh Lù Văn Trung, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại Yên Minh, Hà Giang đang thi công bảo dưỡng thì bất ngờ cột anten bị đổ khiến cho anh Mạnh tử vong tại chỗ.
Anh Trung bị thương được đưa vào Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp Hải Phòng cấp cứu.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Chiều nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã họp khẩn.
Bàn các phương án khắc phục hậu quả của vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra vào sáng nay.
Tại Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp tỉnh Phú Thọ, nằm trên địa bàn phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, làm cho 4 người tử vong.
Đây là hiện trường của vụ tai nạn lao động khiến 4 người thiệt mạng.
Khi tốp công nhân đang thi công phần móng của công trình kè ta lui cao khoảng 4 mét, đào sâu thêm 2 mét, chiều dài khoảng 20 mét.
8 giờ thì thấy.
Cái tà ly nó sập ầm một cái, thì quay ra chạy ra cái thì thấy người với lại thợ hô hào là có người chết khóc lóc ở dưới.
Nó bị từ hôm qua rồi, nó có chỗ cách chỗ mà sự việc bị chết người đấy là cách độ 15 mét thì là đã sạt từ trưa hôm qua.
Sạt rất nhiều đấy. Thì sáng nay họ tưởng.

Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ chỉ đạo các địa phương có người bị nạn nhanh chóng hỗ trợ gia đình các nạn nhân lo hậu sự.
Yêu cầu thành phố Việt Trì khẩn trương di rời các hộ gia đình đang sinh sống sát khu vực sạt lở ra khỏi nơi nguy hiểm.
Giao cơ quan công an điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn, nếu có sai phạm sẽ xử lý hình sự.
Do cái yếu tố rằng là thời tiết trong cái mấy ngày vừa qua nó mưa quá lâu và cái khảo sát cái liền kề đấy nó cũng chưa được cụ thể, cho nên là đấy là khu vực đất mượn.
Quá trình thi công thì nó đã bị toàn bộ cái phần đất đắp cũ đấy nó đã đổ.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, các địa phương có người bị nạn và các ngành chức năng đã cử các đoàn đến chia sẻ, thăm hỏi động viên các gia đình có người bị nạn.
Sau đây là thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Thưa quý vị, cũng nằm trong các hoạt động nhân kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Đến sự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Với chủ đề Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ.
Chương trình được chia thành 3 chương.
Đất nước, khát vọng hòa bình và Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ.
Phần mở đầu là hòa tấu tác phẩm 19 tháng 8 của nhạc sĩ Xuân Oanh.
Tuyên ngôn độc lập Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Và hợp xướng Đất nước trọn niềm vui.
Chương 1 sẽ làm nổi bật chủ đề đất nước với.
Đất nước lời ru, Làng tôi, Biển hát chiều nay.
Đêm thành phố đầy sao, Hà Nội, Huế, Sài Gòn.
Các tác phẩm Đường chúng ta đi, Liên khúc Lô Giang.
Trường ca sông Lô, Hò kéo pháo, Giải phóng Điện Biên.
Bài ca hy vọng, Dáng đứng Việt Nam, Anh vẫn hành quân.
Đã được các nghệ sĩ biểu diễn trong chương 2 Khát vọng hòa bình.
Và chương 3 cũng là chủ đề của chương trình.
Là các tác phẩm như Đất nước tình yêu, Hà Nội niềm tin và hy vọng.
Trên công trường rộn tiếng ca, Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ.
Liên khúc hát múa Tình em biển ca, Việt Nam quê hương tôi.
Với nhiều ca sĩ, nghệ sĩ tên tuổi tham gia.
Chương trình đã tạo dựng và khắc họa sâu sắc bằng âm nhạc và nghệ thuật.
Hình tượng Tổ quốc Việt Nam qua hàng nghìn năm lịch sử.
Giàu bản sắc văn hóa và truyền thống yêu nước, anh hùng cách mạng.
Đã chiến thắng nhiều thế lực xâm lăng.
Và ngày nay đang vươn lên mạnh mẽ trong công cuộc xây dựng hòa bình.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức họp báo thông tin về việc đại biểu Quốc hội Phạm Phú Quốc.
Có hai quốc tịch gồm Việt Nam và Sip.
Theo đó, vào ngày 25 tháng 8, ông Phạm Phú Quốc đã làm đơn.
Xin thôi đại biểu Quốc hội, thôi chức Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
Tuy nhiên, vấn đề không chỉ là làm đơn xin thôi tư cách đại biểu.
Mà cần xem xét thật kỹ tính pháp lý của vụ việc này.
Vì đây không phải là lần đầu tiên có đại biểu mang hai quốc tịch.
Và trong chương trình hôm nay, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Công Khanh.
Cục trưởng Cục Hộ tịch, Quốc tịch, Chứng thực, Bộ Tư pháp về vấn đề này.
Và sau đây sẽ là phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh. Xin mời chị Thúy Quỳnh. Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ. Thưa ông, đại biểu Phạm Phú Quốc thừa nhận.
Của mình. Đến đây thì phần trao đổi của tôi với vị khách mời hôm nay cũng xin được kết thúc. Xin được quay trở lại trường.

Tế nổi bật của bản tin GMT+7 qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền. Xin mời chị Thanh Huyền. Vâng, xin cảm ơn chị Hoàng Trang. Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT+7. Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây. Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng đối thoại với Hy Lạp. Các trường học ở châu Âu mở cửa trở lại. TikTok quay cuồng trên bàn cờ chính trị Trung Mỹ. Thưa quý vị, hôm nay Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu nhấn mạnh
Nước này sẵn sàng cân nhắc đối thoại với Hy Lạp để giải quyết những bất đồng.
Về các quyền lợi và các nguồn tài nguyên tại Địa Trung Hải.
Ngoại trưởng Cavusoglu khẳng định Ankara sẽ bày tỏ thiện chí.
Miễn là Athens cũng tỏ thái độ thiện chí tương tự.
Tuyên bố được đưa ra một ngày sau khi Hải quân Thổ Nhĩ Kỳ thông báo.
Tàu khảo sát Oruc Reis của nước này sẽ tiến hành thăm dò địa chấn.
Tại khu vực tranh chấp ở Đông Địa Trung Hải tới ngày 12 tháng 9.
Thay vì kế hoạch ban đầu là chỉ đến ngày 1 tháng 9.
Bộ Ngoại giao Hy Lạp cho rằng thông báo trên là bất hợp pháp.
Athens hối thúc Ankara hợp tác vì sự ổn định trong khu vực.
Trong 24 giờ qua, Nga ghi nhận 4.729 ca nhiễm mới COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại nước này vượt con số 1 triệu.
Trong 24 giờ qua tại Nga đã có thêm 123 ca tử vong, nâng tổng số ca tử vong lên 17.299 người.
Hiện Nga là nước có số ca mắc COVID-19 cao nhất châu Âu và đứng thứ tư thế giới.
Sau Mỹ, Brazil, Ấn Độ.
Tuy nhiên, hơn 800.000 người đã hồi phục và với chỉ hơn 17.000 trường hợp tử vong.
Tỷ lệ tử vong ở Nga.
Thấp hơn rất nhiều các nước châu Âu khác.
Hôm nay, các trường học tại nhiều nước châu Âu đã mở cửa trở lại.
Sau gần 6 tháng ngừng hoạt động do COVID-19, cho dù số ca lây nhiễm mới vẫn tăng.
Các trường học tại vùng England và xứ Wales của Vương quốc Anh sẽ mở cửa trở lại hoàn toàn.
Từ ngày 1 tháng 9 để chuẩn bị cho một kỳ học mới.
Bộ Giáo dục Vương quốc Anh cho hay một hệ thống kiểm soát sẽ được áp dụng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho học sinh và giáo viên.
Trong đó có việc thực thi giãn cách xã hội.
Còn tại Pháp, các học sinh nước này đã trở lại trường học từ ngày 1 tháng 9.
Mặc dù nhiều bậc phụ huynh và giáo viên quan ngại nguy cơ gia tăng tốc độ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, giới chức đã lên tiếng trấn an.
Các giáo viên và học sinh ở độ tuổi từ 11 đến 18 buộc phải đeo khẩu trang cả ở trong và ngoài lớp học.
Tương tự, học sinh tại Bỉ cũng đi học trở lại vào ngày 1 tháng 9.
Trong khi các trường học tại Đức đã hoạt động trở lại từ tháng 7.
Tại Hy Lạp, học sinh sẽ trở lại trường học vào ngày 7 tháng 9 tới.
Và phải đeo khẩu trang trong khi sĩ số mỗi lớp bị giới hạn 25 em một lớp.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa kêu gọi các nước duy trì các biện pháp hạn chế.
Nhằm đối phó với đại dịch COVID-19.
Đồng thời cho rằng việc mở cửa một cách thiếu kiểm soát sẽ là cách làm dẫn tới thảm họa.
Tổng giám đốc WHO ông Tedros thừa nhận rằng nhiều người đã mệt mỏi trước các biện pháp hạn chế.
Và muốn quay trở lại trạng thái bình thường sau 8 tháng bùng phát dịch covid mười chín.
Nhưng việc mở cửa cần được thực hiện an toàn.
Không một quốc gia nào nên giả bộ như đại dịch đã kết thúc.
Thực tế là virus SARS-CoV-2 vẫn lây lan vô cùng dễ dàng.
Ngoài ra, WHO cũng cho rằng hoạt động cấp phép khẩn cấp đối với các loại vaccine phòng bệnh covid mười.
Cần đặc biệt cân nhắc.
Số người thiệt mạng trong vụ không kích của Israel nhằm vào các mục tiêu quân sự ở Syria.
vào ngày ba mươi một tháng tám đã lên tới mười một người trong đó có một dân thường

Sát nhân quyền Syria cho biết các tên lửa của Israel tấn công các vị trí của lực lượng phong trào Hezbollah.
Và các nhóm ủng hộ chính quyền Damas ở phía tây nam thủ đô và các thị trấn thuộc vùng nông thôn.
Của tỉnh Dara, miền nam Syri.
Quân đội Israel chưa đưa ra bất cứ bình luận nào về thông tin này.
Tờ báo trào phúng hàng tuần nổi tiếng Charlie Hebdo của Pháp vừa xuất bản lại những hình ảnh biếm họa.
Gây nhiều tranh cãi về nhà tiên tri Mohammad để đánh dấu thời điểm những đối tượng.
liên quan đến tên lửa của israel
Tấn công đẫm máu nhằm vào tòa soạn báo này năm 2015 bị đưa ra xét xử trong tuần này.
Trong vụ tấn công đẫm máu ngày 7 tháng 1 năm 2015, 12 người, trong đó có cả những họa sĩ minh họa.
Nổi tiếng nhất tại Pháp đã thiệt mạng khi hai anh em tay súng Hồi giáo cực đoan Said và Sherif.
Kouachi xả súng vào các phòng làm việc của tòa soạn ở thủ đô Paris. Hai thủ phạm đã bị tiêu diệt.
Tại hiện trường, nhưng 14 đối tượng tình nghi tòng phạm sẽ bị đưa ra xét xử tại Paris vào ngày 2 tháng 9.
Trang bìa số ra mới nhất của Charlie Hebdo là hình ảnh hàng chục bức biếm họa nhà tiên tri Mohammed.
Những bức biếm họa này vấp phải sự phản đối mạnh mẽ từ cộng đồng người Hồi giáo trên thế giới.
Nhóm biên tập cho rằng đây là lúc đưa các bức tranh biếm họa trở lại, cho rằng là điều cần thiết khi phiên xét xử bắt đầu.
Hôm nay, Hội đồng khu vực Tài chính London đã bắt đầu lấy ý kiến dân chúng về việc có nên.
Dỡ bỏ hoặc đặt tên lại cho các công trình có liên quan đến chế độ nô lệ thời thực dân.
Cuộc tham vấn sẽ kéo dài 3 tháng nhằm thu thập ý kiến, quan điểm từ khắp nước Anh về các công trình kỷ niệm.
Các loại bảng hiệu, tượng đài và tên phố. Một ủy ban sẽ tổng hợp và xem xét các ý kiến này.
Quyết định được đưa ra trong bối cảnh gần đây xuất hiện nhiều lời kêu gọi trên cả nước về việc tháo.
Dỡ các công trình kỷ niệm liên quan đến quá khứ thuộc địa của Anh sau vụ tượng của thương gia buôn bán nô.
Lệ Edward Colston bị giật đổ trong cuộc biểu tình phản đối phân biệt chủng tộc ở thành phố này hồi tháng 6.
Thưa quý vị, bình thường thì các công ty công nghệ như ByteDance, Microsoft, Walmart hay Oracle vẫn.
Được coi là vua trong lĩnh vực của họ. Nhưng cuối tuần qua, thực tế cho thấy họ hoàn toàn có thể trở.
Thành một thứ khác, đó là những con tốt trên bàn cờ.
Những gã khổng lồ này đang bị vướng vào một cuộc đối đầu ăn miếng trả miếng ngày càng gia tăng giữa Mỹ.
Và Trung Quốc liên quan đến thương vụ bán lại hoạt động của TikTok tại Mỹ. Thương vụ mua lại TikTok được cho.
Là đang bị chính trị hóa nhằm phục vụ những mục tiêu chiến lược khác nhau của chính quyền Mỹ và Trung Quốc.
Tổng thống Mỹ Donald Trump hồi tháng 8 đã yêu cầu ByteDance phải bán lại mọi hoạt động của TikTok ở Mỹ.
Cho một công ty Mỹ với lý do TikTok là mối đe dọa an ninh quốc gia vì có liên hệ với Trung Quốc.
Trong suốt nhiều tuần, Trung Quốc liên tục chỉ trích yêu cầu từ Tổng thống Trump nhưng.
Vẫn im lặng về việc họ sẽ làm gì với TikTok. Điều này cho phép ByteDance và TikTok theo đuổi.
Các cuộc đàm phán mua bán với Microsoft, Walmart, Oracle và các công ty Mỹ khác.
Đến hôm 28 tháng 8, Bắc Kinh khiến tất cả các bên bất ngờ khi cập nhật quy định kiểm soát xuất khẩu.
Bao gồm cả một số công nghệ quan trọng của TikTok. Động thái trên là lời tuyên bố từ chính phủ.
Trung Quốc rằng họ hoàn toàn có thể sử dụng quyền lực của mình để trì hoãn hoặc cắt đứt bất kỳ.
Thỏa thuận nào vào phút chót. Theo các nguồn tin, giờ đây một thương vụ bom tấn đang chờ ngày hoàn tất.
Sẽ trở nên phức tạp hơn rất nhiều.
Rõ ràng, thương vụ này và ngành công nghệ cao nói chung đang bị chính trị hóa và chúng ta không.
Có cách nào thoát khỏi nó. Với tình hình như hiện nay, các công ty bình thường chắc chắn sẽ mắc kẹt ở giữa.
chính quyền tổng thống trump nhiều khả năng sẽ có hành động đáp trả động thái mới nhất từ phía

Điều này sẽ đặt các công ty Mỹ đang hoạt động tại Trung Quốc vào vị thế bấp bênh hơn. Đây chỉ là.
Phần nổi của tảng băng chìm. Các biện pháp kiểm soát xuất khẩu công nghệ mới của Trung Quốc được.
Nhiều người mô tả là liều thuốc độc cho thương vụ mua lại TikTok. Nếu Trung Quốc có động thái ngăn.
Cản thương vụ. Điều đó có thể khiến chính quyền của Tổng thống Trump phản ứng gay gắt hơn, tiếp tục.
Khoét sâu căng thẳng giữa đôi bên. Điều quan trọng là người dân Mỹ không sử dụng các ứng dụng do Trung
Xây dựng, bởi Bắc Kinh có thể dùng chúng để theo dõi, giám sát hay thậm chí là tống tiền người Mỹ.
Chính quyền Tổng thống Trump gần đây đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với hàng chục công ty.
Trung Quốc với cáo buộc đe dọa an ninh hay vi phạm nhân quyền. Mỹ còn đe dọa sẽ thực hiện nhiều.
Biện pháp hơn nhằm ngăn các công ty công nghệ Trung Quốc như Alibaba hay Baidu làm ăn tại Mỹ.
Trung Quốc về cơ bản đang kiểm soát công nghệ và gây ảnh hưởng khắp thế giới. Đất nước này và.
Tổng thống Trump, tổng thống cứng rắn nhất với Trung Quốc trong lịch sử Mỹ, sẽ không chấp nhận điều đó.
Theo một phân tích của Hội đồng Doanh nghiệp Mỹ Trung, các quy định mới về kiểm soát xuất khẩu.
Của Trung Quốc tác động tới hai công nghệ tối quan trọng với TikTok là công nghệ phân tích dữ liệu.
Người dùng để đưa ra các gợi ý nội dung mang tính cá nhân hóa và công nghệ chi phối những tương tác.
Giữa người dùng với trí tuệ nhân tạo. Muốn chuyển giao những công nghệ này cho các đối tác bên ngoài.
Trung Quốc, bên xuất khẩu cần nhận được giấy phép từ Sở Thương mại tỉnh của họ. Quy trình có thể.
Mất tới 45 ngày làm việc. ByteDance cho biết họ sẽ tuân thủ những quy định mới.
Trung Quốc đưa ra quy định mới về kiểm soát xuất khẩu công nghệ giữa lúc thương vụ bán TikTok sắp.
Đi đến hồi kết sau nhiều tuần đàm phán. Ban đầu, một liên minh gồm các công ty công nghệ.
Trong đó có Walmart, Alphabet, công ty mẹ của Google và SoftBank.
Cố gắng đưa ra đề nghị mua lại TikTok. Tuy nhiên, nỗ lực này không thành công.
Thương vụ TikTok đặc biệt khó khăn bởi Mỹ đang đứng trước thềm cuộc bầu cử tổng thống và tổng.
Thống Trump đang coi kiềm chế Trung Quốc là một mục tiêu quan trọng trong chiến lược tái tranh cử của.
Mình. Mặt khác, ByteDance còn là một trong những đối thủ cạnh tranh mạnh nhất đối với các công ty công.
Nghệ của Mỹ, hành động chính trị hóa đang mang tới tác động tức thì. Mức độ chính trị hóa trong.
Thương vụ TikTok hiện nay là chưa từng thấy. Trên thực tế, từ những gì đã xảy ra với
Huawei và giờ đây là với TikTok.
Mỹ dường như sẽ không từ bỏ nỗ lực tẩy chay các công ty công nghệ của Trung Quốc.
Đồng thời kêu gọi các quốc gia khác chung tay vào nỗ lực này. Và động thái này chỉ khoét sâu.
Thêm căng thẳng vốn đã tồn tại lâu nay giữa hai cường quốc thế giới.